Tại cuộc thi gạo ngon nhất thế giới năm 2020 diễn ra tại Mỹ, gạo ST25 của Việt Nam đã đạt giải nhì.
Giải nhất cuộc thi năm nay thuộc về Thái Lan, giải ba là Campuchia.
Và trước khi gửi mẫu dự thi quốc tế thì gạo ST25 đã được trao giải nhất tại cuộc thi Gạo ngon Việt Nam tổ chức đầu tháng 11.
ST25 là giống lúa không cảm quang, chu kỳ sinh trưởng 95 đến 105 ngày, có thể trồng hai vụ mỗi năm.
Điểm nổi bật của giống lúa này đó là thích nghi rộng, có thể phát triển tốt trên đất luân canh lúa tôm nước lợ cũng như là mùa đông lạnh trên cao nguyên.
Một ưu điểm khác của ST25 đó là gạo trắng tự nhiên, cơm thơm dẻo mùi dứa.